Tại thành phố Lai Châu, giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ tư đã chính thức diễn ra.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Và Thượng tướng Phạm Trường Long, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quân ủy Trung ương Trung Quốc, đồng chủ trì các hoạt động giao lưu hữu nghị.
Tham dự buổi giao lưu còn có đại diện các cơ quan trực thuộc hai bộ quốc phòng của hai nước Việt Nam và Trung Quốc.
Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam và đại biểu các ban bộ ngành trung ương và tỉnh Lai Châu.
Sáng nay, tại cửa khẩu Ma Lù Thàng, tỉnh Lai Châu, Việt Nam, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Đã chủ trì lễ đón đoàn đại biểu cấp cao Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc do Thượng tướng Phạm Trường Long dẫn đầu sang dự giao lưu.
Sau đó, tọa đàm giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ tư đã diễn ra tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Lai Châu.
Dưới sự đồng chủ trì của Đại tướng Ngô Xuân Lịch và Thượng tướng Phạm Trường Long.
Ngay sau lễ đón chính thức diễn ra hội đàm, giao lưu, các đại biểu hai nước đã cùng trao đổi những hiệu quả nổi bật.
Tình cảm gắn bó giữa lực lượng bảo vệ biên giới và nhân dân hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Thời gian qua, hợp tác biên phòng luôn là một điểm sáng trong quan hệ quốc phòng song phương.
Trong đó, mô hình tổ chức kết nghĩa giữa các đồn trạm hai bên biên giới hay các hoạt động tuần tra diễn tập chung.
Đã góp phần để hoạt động hợp tác giữa hai bên ngày càng thêm phong phú, hiệu quả.
Bên cạnh việc hợp tác quản lý chặt chẽ địa bàn biên giới, những năm qua, Việt Nam và Trung Quốc đã tăng cường mở mới.
Và nâng cấp các cặp cửa khẩu, cải cách thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho hoạt động giao thương, xuất nhập cảnh của nhân dân hai nước.
Hơn 3 năm qua, chương trình giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc đã thực sự trở thành một điểm nổi bật.
Trong quan hệ hợp tác quốc phòng hai nước, giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ tư.
Được tổ chức trong 2 ngày 23 và 24 tháng 9 năm 2017, với nhiều hoạt động thể hiện rõ nét kết quả hợp tác.
Mối quan hệ đoàn kết của lực lượng bảo vệ biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Trên cơ sở đó, tiếp tục nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động hợp tác quốc phòng biên giới hai nước trong những năm tới.